Do đó, ngay từ đầu nhiệm kỳ, để tạo ra bước đổi mới, tăng thu nhập cho người nông dân, Đảng ủy xã Đạo Trù đã đưa ra nghị quyết khơi dậy và phát triển những cây dược liệu quý, những bài thuốc quý hay của người dân tộc bản địa để làm mục tiêu phát triển kinh tế, xóa đói, giảm nghèo cho bà con.
Nhanh đi vào thực tiễn, Bí thư Lưu Xuân Năm cùng các đồng chí trong cấp ủy nhanh chóng có những chuyến khảo sát, đánh giá thực tế, qua đó vận động, tuyên truyền người dân, đặc biệt là những lương y trong vùng chia sẻ kinh nghiệm bảo tồn và phát triển dược liệu.
Lấy nòng cốt là những lương y có kinh nghiệm giỏi, có nhiều bài thuốc hay, đang bảo tồn nhiều dược liệu quý, để từ đó làm mô hình nhân ra các hộ gia đình trong thôn, xã.
Đồng bào dân tộc Sán Chỉ chúng tôi có nghề truyền thống là nghề thuốc nam, chữa bệnh rất là tốt.
Thì bấy lâu năm bị ngủ quên, đến bây giờ chúng tôi phải đánh thức những người có cái nghề thuốc gia truyền ấy, nghề chữa thuốc nam ấy, chúng tôi đánh thức họ để họ truyền đạt.
Cái nhất là bản thân họ, các hội đông y là phải chữa trị cho người dân và truyền đạt lại cho con cháu hoặc là những người đến theo học.
Từ đó là nhân rộng ra cái mô hình khai thác cái tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Một là cải tạo vườn tạp, bỏ toàn bộ những cái cây mà không có giá trị kinh tế cao, sau đó là trồng toàn bộ những cái cây dược liệu có giá trị kinh tế.
Trên cơ sở cái thế mạnh đó thì chúng tôi vận dụng rằng là Đảng ủy đã ban hành nghị quyết chỉ đạo từ chi bộ đến dưới thôn và tuyên truyền vận động bà con nhân dân tất cả những cái tận dụng những cái vườn tạp để trồng các loại cây thuốc quý.
Bản thân cũng là người dân tộc Sán Dìu, sinh ra và lớn lên dưới chân núi Tam Đảo, cũng đã có nhiều lần đau ốm được chữa khỏi bằng chính những bài thuốc được hái từ rừng về.
Nên Bí thư Năm hiểu được giá trị của những cây dược liệu trồng trên mảnh đất quê mình.
Do đó, bên cạnh việc thường xuyên bám sát hoạt động của các lương y, thì việc tham mưu cho cơ quan chuyên môn xây dựng kế hoạch đào tạo lại cho đội ngũ này theo đúng quy định của Bộ Y tế cũng được Bí thư Năm coi trọng.
Đây cũng là cơ hội quảng bá nguồn dược liệu quý của đạo Trù ra với khách hàng cả nước. Lương y bây giờ là những cái ông bà mà được truyền dạy theo kiểu truyền thống.
Chúng tôi đang đề nghị sau khi chúng tôi rà soát xong thì sẽ đề nghị là hội Đông y sẽ một là sẽ mở cái lớp đào tạo nghề và được cấp chứng chỉ hành nghề.
Thì từ đó kể cả bệnh nhân người ta đến, người ta lấy thuốc, người ta nhìn thấy à ông bà, ông A, ông B là có giấy chứng nhận chứng chỉ được cấp phép theo quy định của nhà nước.
Thì người ta sẽ từ đó thì cái sự tin tưởng của khách hàng hoặc là của người bệnh nó sẽ nâng lên rất là nhiều lần.
Lấy được lòng tin của những người lương y, để từ đó những người lương y này sẵn sàng chia sẻ cách nhận biết những giống cây thuốc quý, lan tỏa kỹ thuật trồng trong nhân dân.
Đồng thời kết nối với những nhà chuyên môn để nhân giống, hướng dẫn kỹ thuật để phát triển dược liệu trên cơ sở tận dụng lợi thế về khí hậu, thổ nhưỡng mà thiên nhiên ban tặng cho đạo trù.
Từ đó, xây dựng quy hoạch vùng trồng dược liệu, vận động người dân tham gia phát triển bền vững. Đây là những giải pháp mà Bí thư Năm cụ thể hóa trong hành động của mình.
Trước kia thì đời sống bà con nhân dân của chúng tôi ở đây thì cũng có những cái khó khăn nhất định.
Chủ yếu là bà con dân ở đây là thuần nông, cây lúa, cây nông nghiệp.
Thế tuy nhiên sau cái việc của chúng ta ban hành cái nghị quyết, những cái chủ trương và tuyên truyền cho bà con.
Quy hoạch vùng sản xuất, vùng tập trung để trồng các loại cây dược liệu nó sẽ phân loại.
Cái khu vực này trồng cây này, cái khu vực kia là trồng các loại dược liệu khác.
Thì nó sẽ không bị đảo lộn mà không bị trà trộn.
Bởi vì mỗi một loại cây dược liệu thì cái cách thức chăm sóc, cái cách thức nuôi trồng thì nó khác hoàn toàn trên toàn xã.
Là quy hoạch cái vùng sản xuất là diện tích là 8 ha.
Cái tương lai của chúng tôi từ giai đoạn 2020 2025, chúng tôi sẽ quy hoạch định hướng, sẽ phân luồng các loại cây.
Chúng tôi sẽ liên hệ với lại các nhà thuốc, với các đơn vị như nhà bệnh viện Đông y này.
Hoặc là các nhà sản xuất về dược để bao tiêu các sản phẩm cho bà con nhân dân.
Từ đó thì tăng cái thu nhập cho bà con nhân dân.
Hội Đông y và đặc biệt là Ủy ban nhân dân xã bố trí tổ khuyến nông và trung tâm khuyến nông huyện.
Cũng về cũng giao cho chúng tôi trồng những cây thuốc mà.
Biệt những cây thuốc quý hiếm. Mỗi năm thì đối với nhà nông chúng tôi những cái vườn nếu mà để mà trồng cây ăn quả.
Thì nó chỉ thu được khoảng 30-40 triệu một năm.
Nếu mà trồng cây dược liệu thì có thể lên tới gấp đôi ạ, có thể là tới 70-80 triệu.
Ngày trước thì là nó chỉ có là bỏ không, đá sỏi đấy mẹ.
Không có, xong từ lúc đấy là bên chính quyền là có cái địa phương là có những biện pháp là mình được trồng cây để thu hoạch thêm.
Để lấy năng suất cao thì là về cây thuốc.
Chúng tôi cũng là học tập thì chúng tôi là trồng theo lấy cây thuốc để về để làm để chữa bệnh cho mọi người.
Từ đấy đi chúng tôi làm thì là kinh tế nó cũng phát triển thêm.
Lấy vốn lên để cho các con cái ăn học.
Thế thì bây giờ là nhà tôi trồng được nó cũng là khá nhiều loại thuốc.
Từ nghị quyết đến việc nhân rộng mô hình bảo tồn các dược liệu quý tại vườn nhà.
Phát động phong trào nuôi trồng dược liệu sạch, không dùng thuốc bảo vệ thực vật, thu hái tự nhiên.
Mặt khác, phát triển dược liệu để tự cân đối, đảm bảo nguồn cung.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh bằng thuốc nam cho nhân dân.
Điều này đã giúp nền kinh tế của xã Đạo Trù từng bước phát triển.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế trong những năm gần đây bình quân đạt trên 16%.
Nhưng mà giai đoạn 2015-2020 thì bước đầu đã có kết quả rất là tốt.
Cái số mà khách đặt hàng đối với những người mà sản xuất chế biến cây thuốc nam.
Cũng đem lại thu nhập rất là cao cho bà con nhân dân.
Bình quân thu nhập của người dân chúng tôi hiện nay là 30 triệu đồng.
Trên người trên năm.
Hiện nay một số bà con nhân dân là các bác có tuổi không đi lao động ở các khu công nghiệp.
Hoặc không đi làm ngoài được thì tận dụng những cái nguồn nhân lực đó để tạo điều kiện.
Một là vừa học hỏi, vừa là những người lao động để sản xuất ra những cái bài thuốc.
Hoặc những cái sản phẩm chế biến từ các cây dược liệu.
Chúng tôi đã ban hành nghị quyết của Đại hội Đảng bộ.
Và chỉ đạo tất cả các hộ dân trên địa bàn khai thác toàn bộ những vườn tạp.
Mà trồng các cây mà không hiệu quả.
Để phát triển sang các cây dược liệu, đặc biệt các cây thuốc quý hiếm.
Thưa quý vị và các bạn, xã Đạo Trù là một xã miền núi của huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đạo Chùi có diện tích tự nhiên là trên 7.000 hecta với dân số là 16.000 người.
Trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm.
Trong những năm qua thì Đảng bộ xã Đạo Trù đã có nhiều giải pháp.
Trong đó ưu tiên mũi nhọn là phát triển diện tích cây dược liệu để giúp người dân xóa đói giảm nghèo.
Và tôi đang có mặt tại vườn thuốc nam nhà ông Lý Văn Khôn.
Của xã Đạo Trù.
Chú làm nghề thuốc này được bao nhiêu lâu rồi ạ?
Tôi đã trồng được 10 năm nay.
Một số cây đã được thu hoạch, còn một số thì là trồng nhanh để thu hoạch nhanh.
Như là cây khôi nhung chữa về dạ dày.
Cây này rất khó trồng, đến bây giờ tôi phải ra tận ngoài đảo Vân Đồn.
Để tìm cây giống về để nhân ra để trồng.
Để phát triển dược liệu và bảo tồn dược liệu thì Đảng bộ xã có cái hướng dẫn gì?
Giúp những người như chú để phát triển cái dược liệu của mình không ạ?
Đảng ủy ban nhân dân xã.
Bên chính quyền là cũng có tạo điều kiện giúp đỡ để chúng tôi là hoàn thành.
Để trồng những cây dược liệu, bảo tồn những cây dược liệu quý hiếm.
Ủy ban nhân dân xã Đạo Trù hay là các ông chủ tịch cũng thường thường hay về tham quan.
Và nhắc nhở, động viên.
Trong vườn đây là nó chung quy tất cả đây là toàn bộ là thuốc.
Vì học thuốc là do ông nội truyền lại cho bố tôi.
Bố tôi thì sai tôi đi lấy thuốc từ lúc 12 tuổi cơ.
Từ đó là bắt đầu học thuốc và được truyền lại.
Nhưng mà riêng chúng tôi 50 tuổi thì mới được bốc thuốc cứu người.
Còn tất cả là biết giỏi, học giỏi để biết thôi.
Chứ không được tham tiền để làm cái thuốc.
Cho nên là tôi mới từ 50 tuổi đến nay là năm nay 71 tuổi.
Thì cũng là 20 năm chuyên nghề gọi là làm thuốc.
Đấy thì là và trồng những cây dược liệu.
Hiện nay riêng với cơ sở bốc thuốc nhà chú thì đang thu hút bao nhiêu nhân công tham gia?
Có ngày thì đông thì 5, 7 người.
Không là bình thường là hai người.
Làm đỡ cho tôi.
Và học luôn nghề.
Nay mai đến cái tuổi 45 50 thì bắt đầu cũng là bốc thuốc cứu người.
Mà cũng phải bắt mạch.
Còn hiện tại là tư vấn là miễn phí, không được lấy tiền của ai.
Việc mình khám bệnh miễn phí có nhiều không chú?
Nhiều đấy ạ.
Có thể là khám bệnh miễn phí khoảng 100 người.
Thì đến khám bệnh, tư vấn bệnh cho người ta thì nó chỉ có khoảng độ 30 người lấy thuốc thôi.
Còn là miễn phí toàn bộ.
Nhà chú đang bảo tồn được bao nhiêu cây dược liệu ạ?
Trên 200 loại thì có loại cây là nó khoảng độ 500 cây.
Đấy, như là Khôi Nhung là bây giờ là bắt đầu mọc lên 500 cây.
Hay là cây ba tầng thì được là hơn 100 cây.
Ôi, trồng mấy nghìn cây đấy.
Nhưng mà hiện tại là sống được có hơn 100 cây thôi.
Cái việc bảo tồn này có khó không chú?
Kể cũng khó đấy.
Nắng lên thì mưa cơn nắng trận như mùa này rất khó cho nên phải che.
Đấy, nếu không che là cây nó mọc 3 năm rồi vẫn bị thối rễ chết.
Và cháy lá.
Thì cây đã cháy lá là đã mất lá rồi, cây là cũng chết luôn.
Mà làm thuốc nó đã bị cháy rồi.
Thì nó cũng không có tác dụng mấy.
Nó kém chất lượng.
Cho nên là tất cả cây thuốc là phải bảo vệ.
Cây nào dùng dưới tán là phải là dưới tán.
Khô nước phải bơm tưới.
Trong bao nhiêu lâu thì mình thu hoạch một lần dược liệu ạ?
Nó tùy theo.
Thí dụ như là cây xạ đen.
Thì có thể mỗi một năm là thu hoạch một lần.
Hoặc là cây ba kích thì phải 5 năm.
Như cây thìa canh.
Thì cũng là đã trồng ở năm thứ hai đổ đi một năm thu hoạch hai lần.
Tùy theo ở cái thời kỳ là lá.
Và dây non chuẩn đạt tiêu chuẩn nhất thì thu hoạch.
Bây giờ là tôi đưa chị, dẫn chị đến đào một cây thuốc.
Tôi trồng được 11 năm rồi.
Để xem nó chất lượng nó cao đến mức độ nào.
Cái cây này thì khoảng bao nhiêu năm tuổi rồi chú?
Cây này là của nó 11 năm tuổi đấy.
Thế đây là hai chú cháu.
Mình đào lên đây thì cây này có thể là chú rồng dùng để bốc thuốc.
Thân cái cây rễ này thì là một là ngâm rượu uống.
Nếu như không bị huyết áp, không bị men gan thì có thể là ngâm rượu uống bổ cho tuổi già và tuổi trẻ.
Cái này là nó chống lão hóa.
Thế còn cái thân cây thì phải thái sao, hạ thổ, xong phơi khô thì đun nước uống.
Là có thể là chữa được bệnh thần kinh.
Như nhất như là thần kinh tọa.
Thế còn cái lá của nó thì là cũng phải thái nhỏ, sau khô, hạ thổ.
Đun nước uống rất thơm và ngon.
Có thể là làm giải độc cho cơ thể.
Có những cây lên đến hàng chục năm.
Do đó, ngoài sự lãnh đạo của cấp ủy chính quyền xã.
Có những cái.
Mục tiêu có cái nghị quyết đúng đắn để giúp đỡ người dân xóa đói giảm nghèo, phát triển dược liệu thì vai trò của những người lương y như chú Khôn đây là vô cùng quan trọng nhằm giúp phát huy và nhân.